Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định ban hành một số chính sách bảo vệ phát triển rừng.
Và đầu tư hỗ trợ kết cấu hạ tầng, giao nhiệm vụ công ích đối với các công ty nông lâm nghiệp.
Quyết định quy định tổ chức hộ gia đình, cá nhân và cộng đồng trồng rừng trên đất trống.
Đồi núi trọc được quy hoạch là rừng sản xuất, được hỗ trợ vốn từ ngân sách nhà nước.
Mức hỗ trợ cụ thể như sau: trồng các loài cây sản xuất gỗ lớn khai thác sau 10 năm tuổi.
Cây đa mục đích, cây bản địa, mức hỗ trợ 8 triệu đồng một hectare.
Trồng các loài cây sản xuất gỗ nhỏ, khai thác trước 10 năm tuổi và cây phân tán.
Quy đổi 1.000 cây trên 1 hectare, mức hỗ trợ 5 triệu đồng một hectare.
Trồng rừng sản xuất tại các xã biên giới, các tỉnh Sơn La, Lai Châu, Điện Biên và các tỉnh vùng Tây Nguyên.
Được hỗ trợ thêm 2 triệu đồng một hectare ngoài mức hỗ trợ quy định tại điểm 1.
Nếu tổ chức, hộ gia đình cá nhân và cộng đồng trồng rừng khảo nghiệm.
Giống mới trên vùng đất mới theo quy hoạch được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Thì được hỗ trợ vốn bằng 60% giá thành trồng rừng được duyệt.
Mỗi mô hình trồng rừng khảo nghiệm được hỗ trợ không quá 2 hectare.
Nhà nước khuyến khích phát triển rừng phòng hộ, đặc dụng bằng biện pháp khoanh nuôi tái sinh tự nhiên.
Mức hỗ trợ cụ thể như sau.
A. Không trồng bổ sung, mức hỗ trợ 3 triệu đồng một hectare trong 6 năm.
Mức cụ thể do Ủy ban nhân dân tỉnh quy định.
B. Có trồng bổ sung, mức hỗ trợ tối đa 1,6 triệu đồng một hectare trên mỗi năm.
Trong 3 năm đầu và 600.000 đồng một hectare trên một năm cho 3 năm tiếp theo.